Khoảng 5 giờ sáng ngày 23 tháng 3, lực lượng chức năng tỉnh Đắk Nông phát hiện xe tải mang biển kiểm soát Lào số hiệu 8434 do tài xế Nguyễn Thời điều khiển chạy hướng thành phố Hồ Chí Minh về tỉnh Đắk Lắk.
Đang vận chuyển 30 bếp ga đôi mang nhãn hiệu Parado, 40 chai rượu ngâm hỗn hợp rắn hổ mang bọ cạp, 1.700 hộp mỹ phẩm mang nhãn hiệu Halog và một số quần áo giày dép, tất cả đều không có nguồn gốc xuất xứ và giấy tờ hợp pháp.
Hiện tất cả số hàng hóa nói trên đều bị lực lượng quản lý thị trường tỉnh Đắk Nông tịch thu, niêm phong, tiến hành xác minh làm rõ chủ sở hữu để xử lý theo quy định.